Tỉnh Tuyên Quang vừa khởi công xây dựng dự án khu vui chơi giải trí, nghỉ dưỡng công cộng thuộc khu du lịch suối khoáng Mỹ Lâm.
Dự án có quy mô gần 30 ha sử dụng nước khoáng nóng để chữa bệnh kết hợp nghỉ dưỡng.
Thời gian tới, khu nghỉ dưỡng suối khoáng nóng Mỹ Lâm sẽ được đầu tư hình thành một hệ sinh thái du lịch mang thương hiệu Vinpearl.
Bao gồm các chuỗi sản phẩm cao cấp gắn với lợi thế suối khoáng nóng như trung tâm vui chơi giải trí khoáng nóng.
Trung tâm khám chữa bệnh điều dưỡng và trị liệu khoáng nóng, sân gôn và các loại hình nghỉ dưỡng đa dạng.
Trong đó, khu vui chơi giải trí nghỉ dưỡng công cộng được xác định là trung tâm, hạt nhân của chuỗi sản phẩm.
Dự kiến đến năm 2021, dự án sẽ hoàn thành và đi vào hoạt động, trở thành điểm sáng thu hút khách du lịch đến với Tuyên Quang.